Thưa quý vị, đóng vai là người mua xe đề nghị cho chạy thử để kiểm tra.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc chủ xe sơ hở, hai đối tượng đã giật giấy tờ rồi tăng ga tẩu thoát.
Đó là hành vi của hai đối tượng Phạm Minh Quang và Trần Ngọc Hiếu, chú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Tuy nhiên, hai đối tượng này đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ ngay sau đó.
Ngay sau khi nhận tin báo của bị hại ở phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị hai đối tượng lừa mua xe ô tô nhãn hiệu Santa Fe Hyundai có trị giá hơn 600 triệu đồng rồi cướp xe tẩu thoát.
Xác định vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, lực lượng công an đã đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xác minh, truy bắt đối tượng.
Sau khi mà tôi gặp đối tượng thì tôi có cho đối tượng ra xem xe. Thì sau khi mà đối tượng muốn xem thì có lên xe chạy thử.
Chạy thử khoảng tầm sau khi mà chạy thử.
Xong thì đối tượng bảo là ok hết tất cả mọi cái thì muốn xuống để trao đổi về giấy tờ và chuyển tiền vào việc.
Thì sau đấy thì khi mà tôi vừa bước xuống xe thì đối tượng đã phóng xe đi luôn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần 30 giờ gây án, chiều ngày 16 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã điều tra, làm rõ và bắt được hai đối tượng là Phạm Minh Quang và Trần Ngọc Hiếu.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp xe ô tô.
Xảy ra trên khi chúng đang lẩn trốn cùng tang vật tại phường Mai Động, Hà Nội.
Khi đó em mới suy nghĩ trong đầu là vì mình đang nợ nhiều quá thì em nảy lòng tham, em bảo là bây giờ con xe này là xe vi phạm thì em lấy của nó, nó cũng sẽ không làm gì được em.
Thì là vì đang nợ nần nhiều cho nên là em có nảy sinh ra cái ý định phạm tội.
Qua cái sự việc xảy ra trên địa bàn của.
Phủ Lý thì đây cũng là cái tội phạm mới, mới phát sinh cái tội phạm này.
Thì tôi cũng đề nghị cảnh báo cho tất cả các người dân mà có tài sản liên quan đến ô tô và giao dịch mua bán.
Thì trước khi mua bán cũng phải xác minh rõ người mua và giấy tờ chứng minh thư cần thiết.
Và nhất là cái việc trong giao dịch mà để lái thử là phải lúc nào cũng phải bám sát đi cùng với đối tượng.
Sơ hở ra cái là đối tượng nó sẵn sàng cướp xe nó bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, trước tài liệu chứng cứ thu thập được.
Đối tượng Quang và Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội do ham chơi, nợ nần nên Quang nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 12, qua mạng xã hội, Quang biết được một địa chỉ giao bán xe tại địa bàn thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Nên đã rủ Hiếu đi xe từ Hà Nội về vườn hoa thành phố Phủ Lý để gặp chủ chiếc xe và thử xe.
Bằng thủ đoạn giả vờ trao đổi mua xe ô tô, sau đó yêu cầu chạy thử để kiểm tra xe.
Khi dừng lại thống nhất giá cả.
Lợi dụng lúc chủ xe sơ hở, hai đối tượng đã giật giấy tờ, đạp ga tẩu thoát, cướp đi chiếc xe.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.